Bạn bè để gửi vào ngân hàng.
Tính đến cuối năm 2023, bà đã chuyển 15 đợt với tổng là 32,2 tỷ đồng.
Nhưng trước đó đã rút ra 4,5 tỷ đồng.
Bà nhận được tin dữ cùng ngày với bà Lân, tài khoản của bà chỉ còn hơn 40.000 đồng.
May mắn hơn bà Lân, người phụ nữ này không cầm cố nhà.
Nhưng cầm tiền của hàng chục người lên đến gần 10 tỷ đồng.
Bà cho biết đây là những đồng tiền mồ hôi nước mắt, xương máu.
Sức lao động của bà và nhiều anh em, bạn bè đã tin tưởng gửi vào.
Trước những mất mát lớn về tài sản, hai phụ nữ cùng chung quan điểm.
Phải đề nghị MSB sớm trả lại tiền để không thiệt hại thêm về tinh thần, sức khỏe, tài chính.
Xoay quanh vụ việc, chiều ngày 3 tháng 4, tại họp báo chính phủ thường kỳ tháng.
Trước câu hỏi qua vụ việc tại ngân hàng MSB và một số vụ khác xảy ra vào thời gian gần đây.
Phải chăng có lỗ hổng trong nghiệp vụ ngân hàng?
Phó Giám đốc Thường trực Ngân hàng Nhà nước Đào Minh Tú khẳng định.
Không phải là lỗ hổng mang tính hệ thống mà chỉ diễn ra ở một số ngân hàng, tổ chức, đơn vị, phòng giao dịch.
Theo ông Đào Minh Tú, vi phạm diễn ra ở một số ngân hàng, tổ chức, đơn vị hoặc phòng giao dịch.
Hoặc vi phạm do cơ chế, cách thức quản lý của những đơn vị đó.
Hoặc do vi phạm tiêu cực của cá nhân cán bộ ngân hàng, do sự chủ quan.
Thậm chí có những trường hợp thông đồng với cán bộ ngân hàng để thực hiện hành vi tiêu cực.
Không chỉ lừa nhau mà lừa cả ngân hàng.
Sau các vụ việc, ông Tú cho hay.
Ngân hàng Nhà nước đã đưa ra những chỉ đạo kịp thời và rút kinh nghiệm chung trong hệ thống.
Ngân hàng Nhà nước cũng rà soát quy định thường xuyên.
Đặc biệt là quy định mở tài khoản thanh toán, chuyển tiền, gửi tiết kiệm.
Và ghi nhận hệ thống văn bản pháp luật liên quan là đầy đủ.
Ông Tú cũng cho biết, Ngân hàng Nhà nước đã nhận được báo cáo của MSB.
Về vụ việc bà Bùi Thị Hoài Anh, giám đốc MSB, chi nhánh Thanh Xuân bị tạm giam.
Bước đầu, cơ quan điều tra xác định bà này lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản của 8 bị hại với số tiền là 338 tỷ đồng.
Theo ông Tú, vụ việc này không phải do khách hàng trực tiếp phát hiện.
Mà chính phía MSB đã phát hiện ra rủi ro.
Ngân hàng này cũng chủ động gửi hồ sơ sang Bộ Công an để điều tra vụ việc này từ tháng 10 năm 2023.
Cơ quan công an đã và đang điều tra làm rõ vụ việc.
Ngân hàng Nhà nước cũng yêu cầu các ngân hàng thương mại có cơ chế kiểm soát số dư.
Kiểm tra tài khoản, gửi tiền tiết kiệm, đảm bảo về bảo mật thông tin.
Cho khách hàng.
Ông Tú cũng khuyến nghị khách hàng thường xuyên quan tâm đến quyền lợi của chính mình.
Quan tâm đến các quy định pháp luật liên quan khi thực hiện giao dịch.
Về trách nhiệm, ngân hàng sẽ phải bồi thường cho khách hàng như thế nào?
Ông Đào Minh Tú cho biết, cần căn cứ trên kết quả điều tra để xác định trách nhiệm.
Sai sót của MSB, cá nhân bà Bùi Thị Hoài Anh hay các cá nhân liên quan khác.
Theo đó, quyền lợi chính đáng của khách hàng luôn được bảo vệ.
Nếu các khách hàng thực hiện đúng các quy định thì sẽ được đảm bảo quyền lợi.
Nếu như ngân hàng hoặc cá.
Nhân bà Bùi Thị Hoài Anh có những sai phạm thì phải trách nhiệm với những khoản tiền gửi của khách hàng.
Trong vụ việc MSB, không phải lần đầu tiên xảy ra chuyện nhân viên ngân hàng lợi dụng chức vụ.
Để chiếm đoạt tiền gửi tiết kiệm của người gửi tiền.
Bên cạnh việc đang có lỗ hổng lớn trong quy trình nghiệp vụ của ngân hàng.
Thì điều mà dư luận và người tiêu dùng quan tâm hơn cả là trách nhiệm của ngân hàng với khoản tiền bị chiếm đoạt.
Nhiều luật sư cho rằng, theo luật dân sự.
Việc gửi tiền vào ngân hàng hoặc tổ chức tín dụng phải được hiểu là một hợp đồng cho vay tài sản.
Sau đó, khi tiền được gửi vào ngân hàng, ngân hàng sẽ trở thành chủ sở hữu của số tiền đó.
Và phải chịu trách nhiệm đối với tài sản ấy.
Theo luật sư Nguyễn Thế Truyền, nếu có sự bảo vệ các định chế tài chính mà làm méo mó quan hệ dân sự.
Thì sẽ làm mất đi niềm tin của người dân với hệ thống tín dụng.
Bổ sung ý kiến, luật sư Vũ Tiến Vinh, công ty luật Bảo An phân tích.
Việc công an Hà Nội khởi tố Hoài Anh với tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản chỉ là điều tra bước đầu.
Để xác định đúng tội danh của Hoài Anh cũng như trách nhiệm bồi thường của ngân hàng.
Các cơ quan cần làm rõ số tiền bị hại gửi đã được ngân hàng quản lý hay chưa, có trên hệ thống hay không.
Nếu tiền đã được ngân hàng tiếp nhận, thế nhưng sau đó người được giao quản lý đã có hành vi chiếm đoạt.
Thì là phạm tội tham ô tài sản.
Khi đó, ngân hàng phải có trách nhiệm bồi thường cho khách hàng.
Các bị can có trách nhiệm bồi hoàn cho ngân hàng số tiền mà ngân hàng đã ứng ra trả cho các bị hại.
Luật sư Vinh nêu quan điểm, trường hợp bị can dùng thủ đoạn gian dối chiếm đoạt tiền gửi của khách hàng.
Khi số tiền này chưa được đưa vào hệ thống quản lý của ngân hàng, thì trách nhiệm bồi thường thuộc về bị can.
Tuy nhiên, trường hợp các bị can sử dụng chức danh, con dấu của ngân hàng để khách hàng tin tưởng.
Thì ngân hàng cũng có trách nhiệm liên đới trong việc bồi thường cho bị hại.
Trên thực tế, thời gian qua, liên tiếp các vụ việc khách hàng mất tiền trong tài khoản ngân hàng được chia sẻ trên các phương tiện báo chí.
Có thể kể đến như vụ Exim Bank đòi khoản nợ thẻ tín dụng từ 8,5 triệu đồng thành khoản nợ 8,8 tỷ đồng sau 11 năm.
Sau đó, đến việc 8 khách hàng gửi tiền tại MSB bị bốc hơi 338 tỷ đồng.
Hay chuyên gia Nguyễn Trí Hiếu bị mất 500 triệu đồng trong tài khoản.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai bị lừa mất hơn 170 tỷ đồng.
Trước những vụ việc trên.
Nhiều khách hàng gửi tiền trong ngân hàng tỏ ra lo lắng liệu tiền gửi ở ngân hàng có thật sự an toàn.
Thậm chí, đã có những người gửi tiền quyết định lựa chọn rút tiền gửi tại ngân hàng đầu tư sang các kênh tài chính khác để giảm thiểu rủi ro.
Từ vụ việc mất tiền tại ngân hàng MSB, các chuyên gia cảnh báo.
Nếu khách hàng chẳng may bị mất tiền trong tài khoản thì cần bình tĩnh, thu thập đầy đủ hồ sơ, tài liệu liên quan đến giao dịch với ngân hàng.
Tiếp theo là thu thập chứng cứ để khởi kiện vụ án dân sự, đòi lại số tiền gửi từ ngân hàng.
Vì quan hệ giữa khách gửi tiền và ngân hàng được xem xét như một giao dịch dân sự về việc nhận tiền gửi.
Các ngân hàng cần tăng cường tính bảo mật, bổ sung điều khoản bảo vệ khách hàng, qua đó củng cố niềm tin của công chúng.
Tại các ngân hàng ở một số nước tiên tiến, người gửi tiền trong ngân hàng bị mất do lỗi của cán bộ ngân hàng.
ngân hàng có trách nhiệm trả tiền cho khách và chỉ cần ba ngày phía ngân hàng phải có phương án xử lý